Thông tin chúng tôi vừa nhận được, vào khoảng 21 h 40 phút ngày hôm qua mùng 2 tháng 8.
Tại xóm vùng cao Nà Tềnh, xã Cần Nông, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng làm 3 người mất tích và 7 người thương vong.
Một gia đình dân tộc Dao gồm 9 người cùng gia súc gia cầm và nhiều tài sản.
Đã bị hàng chục nghìn mét khối đất đá san lấp.
Các nạn nhân xấu số khi bị khối đất khổng lồ san lấp gồm hai vợ chồng anh Triệu Sành Khuôn sinh năm 1975.
Chị Triệu Thị Chuổng sinh năm 1972 và cháu Triệu Văn Say sinh năm 1995.
Gia đình anh Khuôn sinh sống tại lưng chừng đồi cao.
Nơi có con đường vành đai biên giới từ huyện Hà Quảng, Thông Nông, Bảo Lạc đi qua.
Đoạn đường hàng nghìn mét đã bị săn lấp bốn cua, khó có thể khôi phục được.
Hiện 6 thành viên khác trong gia đình bị thương nặng, đang cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Thông Nông.
Theo người dân địa phương, đây là trận mưa kéo dài nhiều ngày.
Trước đó tại khu vực này đã xuất hiện một số đoạn đường sạt lở.
Song thực tế từ bao đời nay, người dân chưa thấy hiện tượng sạt lở lớn như vậy.

bắt đầu trôi cả nhà xuống là đi theo cột luôn không thể chạy kịp được
Huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục hậu quả, san gạt tìm kiếm thi thể nạn nhân. Chủ tịch Ủy
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé